Vào sáng sớm ngày hôm nay, các lực lượng chức năng tại trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La phát hiện xe tải mang biển kiểm soát 26C07953 chở hai người trên thùng xe đi từ Quảng Ninh đến Sơn La.
Thời điểm các lực lượng chức năng kiểm tra, trong thùng xe có mắc võng và phát hiện có hai người đàn ông, xung quanh là nhiều thùng xốp đựng hàng hóa, mùi hôi của hải sản.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã yêu cầu các trường hợp này khai báo y tế bắt buộc và tiến hành xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó vào ngày 30 tháng 5, các lực lượng chức năng của trạm kiểm soát liên ngành phòng chống dịch COVID-19 huyện Vân Hồ cũng đã phát hiện xe tải biển kiểm soát 84H 00014 đi từ Hải Phòng, đi từ Hải Dương đến Sơn La có chở 4 người trong thùng xe.
Việc một số cá nhân cố tình vi phạm các quy định phòng chống dịch COVID-19 khiến cho nhiều người bức xúc bởi nguy cơ cao.
Làm lây lan dịch bệnh và rất cần được xử lý nghiêm minh trước pháp luật.